Lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, một đối tượng đã gặp nạn nhân rồi đưa ra thông tin gian dối.
Là mình đang mua bán các sản phẩm thiết bị y tế như là găng tay, khẩu trang y tế, áo blue.
Rồi chiếm đoạt số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra Hồ Tiến Đạt, 30 tuổi, trú tại xã Dilea, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2017 đến tháng 2 năm 2020, do kinh doanh thua lỗ dẫn đến nợ nần khoảng 5 tỷ đồng.
Nên đến tháng 4 năm 2020, vì cần tiền trả nợ nên lợi dụng diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Đạt đã gặp anh Trần Minh Ngọc, 38 tuổi, trú cùng huyện, rồi đưa ra thông tin là mình đang mua bán.
Các sản phẩm thiết bị y tế như là găng tay, khẩu trang y tế, áo blue.
Sau đó, Đạt rủ anh Ngọc cùng góp tiền kinh doanh.
Vì tin tưởng nên anh Ngọc đã đồng ý.
Và nhiều lần chuyển tiền cho Đạt với tổng số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Để tạo thêm lòng tin, Đạt đã dùng chính tiền của anh Ngọc chuyển cho mình.
Rồi chuyển lại cho anh Ngọc 600 triệu đồng và nói rằng đó là tiền lãi từ việc kinh doanh có được.
Số tiền còn lại Đạt đã chiếm đoạt rồi sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Đạt còn lừa đảo chiếm đoạt của anh Đào Duy Ngự, 35 tuổi, trú cùng xã khoảng 2 tỷ đồng.